Vừa rồi là một số nội dung chính của bản tin kinh tế và tiêu dùng. Xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với một nhân viên ngân hàng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thiện Nhân, chú phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, nguyên nhân viên một ngân hàng có chi nhánh tại Đồng Tháp.
Vào năm 2019, Nhân đầu tư thua lỗ, mất khả năng trả nợ nên đã lợi dụng vị trí công tác để vay tiền của nhiều người chi trả cho các khoản nợ và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Nhân bị cáo buộc đã chiếm đoạt gần 50 tỷ đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Từ tố cáo của các nạn nhân, cơ quan điều tra đã xác minh và bắt giữ Nhân để điều tra.
Mặc dù đã có nhiều cảnh báo của cơ quan công an nhưng thời gian qua nhiều người vẫn bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức tuyển dụng nhân viên bán hàng online.
Thủ đoạn của các đối tượng là mạo danh nhân viên của công ty thương mại điện tử và đăng tải thông tin quảng cáo tìm công tác viên bán hàng online trên mạng xã hội.
Các đối tượng yêu cầu cộng tác viên phải thanh toán đơn hàng trước cho công ty, sau đó sẽ nhận lại được tiền gốc cộng thêm chiết khấu từ 10 đến 20%.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Đồng thời nêu cao tinh thần cảnh giác khi làm cộng tác viên cho các công ty doanh nghiệp.
Đơn vị cung ứng hàng hóa dịch vụ.
Sự bùng nổ của mạng xã hội đã trở thành mảnh đất màu mỡ để các loại tội phạm sử dụng công nghệ thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật, gây nên nhiều hệ lụy tiêu cực.
Tại thành phố Đà Nẵng, công an thành phố vừa ngăn chặn thành công một đối tượng sử dụng mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân trên địa bàn.
Sau Tết, Công an thành phố Đà Nẵng nhận được nhiều nguồn tin trình báo của các bị hại về việc bị một đối tượng trên mạng xã hội lừa đảo.
Lực lượng công an đã bắt tay ngay vào việc truy xét và làm rõ vụ việc.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất lúc này là mọi hoạt động giao dịch đều diễn ra trên không gian mạng.
Khi đã lấy được tiền thì mọi liên lạc đều bị cắt đứt.
Tiến hành các biện pháp trinh sát thì các trinh sát đã phát hiện được cái vị trí cũng như xác định được đối tượng.
Tiến hành mời đối tượng làm việc bằng những cái cơ sở chứng cứ trước đó các trinh sát đã thu thập thì đối tượng đã thừa nhận các hành vi vi phạm của mình. Khai nhận với cơ quan công an, từ tháng 4 đến tháng 10 năm 2021, Phạm Văn Sơn.
thì đối tượng sẽ được trinh sát
Tràn lan trên thị trường. Tiếp theo sẽ là những thông tin đáng chú ý chúng tôi vừa cập nhật. Dành 3.000 tỷ đồng để cho học sinh, sinh viên vay ưu đãi mua máy vi tính, thiết bị học tập trực tuyến giai đoạn 2022-2023. Đây là một trong các chương trình cho vay ưu đãi thuộc chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội theo nghị quyết 11 của Chính phủ và nghị quyết số 43 của Quốc hội.
Theo đó, học sinh sinh viên được vay vốn ưu đãi này là các em thuộc hộ nghèo, cận nghèo.
và những em có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Có bố hoặc mẹ mất do dịch bệnh và chưa có máy tính để học trực tuyến.
Điều kiện vay vốn là những đối tượng chưa được hưởng chính sách hỗ trợ máy tính.
Thiết bị phục vụ học tập trực tuyến dưới mọi hình thức.
Trong vòng một tuần qua, khi số ca mắc covid mười chín mới tăng cao.
Nhiều người dân tại Hà Nội đã đổ xô tìm mua các kit test nhanh để tự xét nghiệm.
Tại một số nhà thuốc, giá các loại kit test covid mười chín tăng cao ở các mức khác nhau.
Tùy vào nơi sản xuất và liên tục trong tình trạng cháy hàng.
Trước tình trạng trên, Bộ Y tế vừa có văn bản đề nghị Bộ Tài chính.
Trình chính phủ đưa mặt hàng trang thiết bị vật tư y tế.
Cả kit test vào diện bình ổn giá trong thời kỳ phòng chống dịch COVID-19.
Từ đầu năm 2022, nhiều ngân hàng thông báo tăng mạnh mức thu phí dịch vụ SMS Banking.
So với biểu phí trước đó đã áp dụng.
Theo đó, người dùng có thể phải đóng phí cao nhất lên tới trên dưới 1 triệu đồng.
Tùy vào số lượng tin nhắn.
Đại diện một số ngân hàng cho biết, hiện nay các ngân hàng chuyển sang tin nhắn qua app ngân hàng.
Để thuận tiện cho khách hàng khi giao dịch qua app, tiết kiệm chi phí và cũng bảo mật hơn.
Hạn chế tin nhắn giả mạo.
Giờ hôm nay, mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng lên mức 25.530 đồng.
Ron 95 là 26.280 đồng, tương đương tăng 960 đồng.
Các mặt hàng dầu đều tăng, dầu hỏa là 19.500 đồng một lít, tăng 750 đồng.
Dầu diesel là 20.800 đồng một lít, tăng 940 đồng.
Dầu ma rút là 17.930 đồng một kg, tăng 280 đồng.
Đây là kỳ tăng giá thứ năm liên tiếp của giá xăng từ cuối tháng 12 năm 2022.
Sau khi xăng dầu liên tiếp tăng giá và lập đỉnh giá mới.
Nhiều doanh nghiệp vận tải khách đang nghe ngóng, tính toán để điều chỉnh cơ cấu giá thành vận tải.
Trong khi đó, nhiều doanh nghiệp vận tải hàng hóa cho biết đã hết sức chịu đựng.
Và buộc tăng giá cước vận tải mới có thể duy trì hoạt động.
Theo khảo sát, vận tải hành khách đường bộ mới chỉ hoạt động 30% công suất.
Nếu không tăng giá cước, người lao động không có thu nhập và có thể sẽ nghỉ việc.
Nhưng khi tăng giá cước lại ảnh hưởng lớn đến người tiêu dùng, điều này sẽ khiến khách sụt giảm mạnh hơn.
Thưa quý vị, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng VCCA thuộc Bộ Công Thương.
Vừa công bố ghi nhận các thông tin tài liệu trên mạng internet về việc một số tổ chức cá nhân.
Tổ chức mời gọi người dân sử dụng một ứng dụng điện tử có tên là Limbic Arc hay là Infoboost.
Như là một hình thức đa cấp trái phép.
Ngoài các công dụng trị bệnh, các đối tượng này giới thiệu những người tham gia.
Mời gọi thêm các thành viên để được hưởng hoa hồng lợi ích theo mô hình đa cấp.
Và để biết thêm chi tiết thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Nội dung này cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.